Ngày hội văn hóa dân tộc vùng Tây Bắc tại tỉnh Lào Cai đã đánh dấu sự khởi đầu cho các hoạt động của năm du lịch quốc gia Lào Cai Tây Bắc 2000.
Ngày hội chính là dịp khơi dậy ý thức bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa dân tộc trong cộng đồng, đánh thức tiềm năng phát triển du lịch vùng Tây Bắc.
Tám tỉnh Tây Bắc gồm Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Hà Giang.
Mỗi địa phương, mỗi dân tộc đều nổi bật những sắc thái riêng, đem đến cho người dân và du khách những trải nghiệm đặc biệt, hiểu biết hơn về các nét văn hóa phong phú của các dân tộc.
Thông qua cái chương trình Ngày hội văn hóa của các tỉnh Tây Bắc hôm nay thì chúng ta nên cần phát huy và bảo tồn.
Vì cái này nó có giá trị về cả mặt đời sống tinh thần hiện tại và tâm linh sau này rất là phong phú.
Cho nên là tôi nghĩ là cần phải phát huy và sau này cần phải mở mang rộng hơn nữa.
Trong khuôn khổ ngày hội.
Đại diện đến từ các tỉnh đều có sự chuẩn bị chú đáo, làm toát lên cái chung của Tây Bắc và những nét riêng đặc biệt mà chỉ dân tộc địa phương mình mới có.
Một thành viên đến từ đoàn Lai Châu, tôi muốn mang đến cho quý vị một không gian rất là tự nhiên và mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc của các dân tộc của tỉnh Lai Châu.
Tôi cảm thấy rất là vui và hân hoan khi được, rất là vinh dự khi được tham gia cái chương trình ngày hội lần này.
Mình rất ấn tượng.
Với cái sắc màu của Tây Bắc, sắc màu về văn hóa, đặc sắc của các dân tộc vùng Tây Bắc, qua những tấm ảnh giới thiệu về thiên nhiên hùng vĩ cũng như là còn một cái giá trị đó là truyền thống hào hùng lịch sử như ở tỉnh Điện Biên.
Và cái sự đa dạng về sắc màu văn hóa như thế này thì góp phần làm nên cái sản phẩm du lịch thực.
Sự là vô cùng hấp dẫn của vùng đất Tây Bắc.
Bên cạnh các hoạt động văn hóa cũng có các hoạt động thể thao với hơn 300 vận động viên tham dự ở các môn thi.
Ngày hội văn hóa các dân tộc Tây Bắc đã giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Đồng thời cũng là dịp để các tỉnh tham gia học tập, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của mình.